Công an tỉnh Cà Mau đã khởi tố bị can, đồng thời bắt tạm giam giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Cà Mau.
Cùng với hai cán bộ khác của CDC và Sở Y tế tỉnh về tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng.
Ba bị can bao gồm Đặng Hải Đăng, Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Cà Mau, Hồ Quang Nhu.
Phó trưởng phòng kế hoạch nghiệp vụ CDC Cà Mau và Lê Ngọc Định, trưởng phòng kế hoạch tài chính Sở Y tế tỉnh Cà Mau.
Quá trình thực hiện hồ sơ đấu thầu mua sinh phẩm xét nghiệm COVID-19 của công ty Việt Á.
Lê Ngọc Định, Đặng Hải Đăng và Hồ Quang Nhu thực hiện không đúng quy định về đấu thầu.
Không đảm bảo công bằng, minh bạch, vi phạm các hành vi bị cấm trong đấu thầu, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước trên